Xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thông qua đường mòn gần khu vực cửa khẩu Cốc Nam, huyện Văn Lãng. Ngày 29 tháng 7, khi đang tổ chức đưa 7 người quê ở Cao Bằng, Nghệ An xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Mở rộng điều tra, ngày 30 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lường Văn Mộng, sinh năm 1988, trú tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Qua công tác trinh sát, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành kiểm tra đột xuất và bắt quả tang tại một cơ sở kinh doanh thịt tươi sống ở số 45/1A, đường Phạm Hồng Thái, phường 10, thành phố Đà Lạt, phát hiện chủ nhà hàng đang tàng trữ 4 tấn thịt lợn, xương, chân giò lợn đã bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở trên là bà Đỗ Thị Thu Hồng, sinh năm 1977, khai báo.
Toàn bộ số thực phẩm được để tại kho lạnh từ 1 đến 5 tháng qua. Tuy nhiên do kho lạnh bị hư hỏng khoảng một tuần nay nên toàn bộ số thịt lợn, xương, chân giò lợn đã bốc mùi hôi thối.
Nguồn gốc thực phẩm chủ cơ sở mua từ các lò mổ trong tỉnh để bán buôn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa xuất trình được phiếu kiểm dịch động vật đối với số thực phẩm trên.
Do vậy, đoàn kiểm tra đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số thịt lợn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với các chỉ số sức khỏe được bác sĩ kết luận là điều rất tốt.
Thế nhưng đó lại là những tờ giấy khám sức khỏe giả.
Hành vi của các đối tượng đã bị công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt xóa thành công, thu giữ nhiều tăng vật.
Đây là hai đối tượng Vũ Hoài Nam sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hưng Yên và Phạm Tuấn Anh sinh năm 1993, trú tại Hải Phòng.
Đã bị công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội bắt giữ về hành vi làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức nhà nước.
Hai đối tượng chủ yếu sản xuất và tiêu thụ hàng trăm tờ giấy khám sức khỏe giả danh hai bệnh viện là Bệnh viện E và Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Theo lời khai của Vũ Hoài Nam.
Một tờ giấy khám sức khỏe như thế này, khi Nam đã làm thành thạo chỉ mất 10 phút và có giá từ 100 đến 150 nghìn đồng. Sau một thời gian em ship cho anh đấy thì anh ấy nghỉ và anh bán lại hết cả.
Dấu cho em. Rồi em tập viết các thứ rồi em tự làm ra. Thời gian để làm một cái tờ giấy khám sức khỏe của anh là mất bao lâu? Lúc đầu chưa quen thì từ lúc mà em lấy dấu thì chắc phải tầm hơn 2 tháng thì em mới làm được ạ.
Quen rồi thì làm cũng tầm chắc tầm 10 phút là xong.
Ai có nhu cầu làm giáp lại ảnh thì em gửi ảnh cho anh làm và em chỉ việc nhận giấy và giao cho khách.
Sinh viên em bán 100.000 một tờ.
Thủ đoạn của hai đối tượng này đều chỉ giao dịch qua mạng xã hội là qua mạng Facebook và Zalo.
Với nhiều tài khoản khác nhau.
Cũng với hành vi tương tự, trước đó đối tượng Phạm Thị Mơ sinh năm 1996, trú tại tỉnh Quảng Ninh.
Cũng đã bị công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ về hành vi làm giấy khám sức khỏe giả.
Trong hai vụ việc này, các đối tượng đều chỉ làm giả giấy khám sức khỏe của hai bệnh viện là Bệnh viện E và Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Theo đánh giá của cơ quan công an, trong thời gian gần đây gia tăng loại tội phạm này và điều này đã gây nhiều hệ lụy cho xã hội.
Đây là gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng xã hội, đặc biệt là các hồ sơ này nộp vào các trung tâm dạy nghề lái xe.
Liên quan đến cái năng lực hành vi của các đối tượng tham gia để điều khiển phương tiện thì rất gây nguy hiểm cho xã hội.
Nếu đặc biệt xảy ra tai nạn giao thông hoặc lĩnh vực khác thì xem xét lại thì đây là các cái hồ sơ là không đúng tiêu chuẩn cũng như quy định của pháp luật.
Thì do vậy nên là người dân nên cần phải đến các cái trung tâm hoặc là các bệnh viện nơi gần nhất, hoặc các cái quy định pháp luật và các cái trang mạng thông tin.
Được phổ biến cập nhật kiến thức và được các tuyên truyền của các cơ quan chức năng để trong quá trình của mình để xin việc.
Cũng như là hoàn thiện các hồ sơ để đảm bảo đúng các quy định của pháp luật.
Cũng theo cảnh báo của cơ quan công an, hành vi của những người cố tình sử dụng giấy khám sức khỏe giả cũng là hành vi vi phạm pháp luật.
Và khi cơ quan công an điều tra truy xét những bộ hồ sơ xin việc làm hay trong các hồ sơ xin cấp giấy phép lái xe.
Nếu phát hiện sử dụng giấy tờ giả thì tùy theo mức độ vi phạm sẽ bị xử lý.
Nghiêm theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Lào Cai, Ủy ban nhân dân xã Võ Lao, huyện Văn Bàn cho biết lũ ống bất ngờ đã xảy ra trên địa bàn vào ngày hôm qua.
Đã cuốn trôi một phụ nữ đang trên đường đi làm về. Địa phương hiện đang cử các lực lượng tại chỗ để tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Lũ ống bất ngờ đổ về trên suối Nậm Mả đã cuốn trôi chị Chiêu Thị Siết sinh năm 1986.
Trú tại thôn 4 xã Nậm Dạng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Chị Siết là công nhân làm việc tại cơ sở chế biến gỗ ở xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng.
Sau khi tan ca 2 vào khoảng 1 giờ sáng ngày 31 tháng 7, chị Siết đi về qua ngầm tràn Nậm Mả thì bị lũ cuốn trôi.
Xã Võ Lao đã huy động khoảng 50 công an viên, dân quân và người dân tiến hành tìm kiếm dọc 3 km bờ suối Nậm Mả.
Đến 4 giờ sáng cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy xe máy của chị Siết cách ngầm Nậm Mả gần 3 km.
Đến thời điểm này thì lực lượng cứu hộ vẫn đang tiếp tục được triển khai, hy vọng sớm tìm được chị Siết. Bản tin sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Thưa quý vị và các bạn, ở huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh thì có một chợ cá đã hình thành hàng chục năm nay, tạo nên một nét độc đáo cho vùng biển ở đây. Và cũng vì là ở trên bãi Cồn Gò nằm dọc theo đường đê chắn sóng của xã Cẩm Nhượng thì bãi biển dài chừng 3 km.
Mà chợ này được người dân gọi là chợ cá Cồn Gò. Vâng, đặc điểm đặc biệt ở khu chợ này đó chính là không chỉ đem đến cho mọi người hải sản tươi ngon.
Mà cả những nét độc đáo của cuộc sống làng chài cũng đã tồn tại bao đời cũng xuất hiện tại đây.
Và hãy cùng phóng viên ANTV tìm hiểu về đời sống của bà con nơi đây vào lúc tinh mơ sẽ như thế nào.
Hơn 3 giờ sáng, chợ cá Cồn Gò đã nhộn nhịp và ồn ào với tiếng hò gọi bạn thuyền, tiếng người bán, người mua.
Chợ nằm sát bên bờ biển nên khi những chiếc thuyền vừa cập bến mang theo mẻ cá tươi.
Bà con đã thu mua ngay tại bờ.
Do luồng lạch bồi lấp thì những chiếc thuyền đánh cá như thế kia sẽ không thể vào trong bờ được.
Mà sẽ phải bằng dùng các cái thuyền thúng như thế này để chở cá từ những thuyền kia vào bờ cho bà con.
Ông Trần Hoài Nam đã theo nghề đánh cá gần 20 năm nay.
Ông bảo nghề này vất vả mà mỗi tháng thu nhập chỉ được trên dưới 8 triệu.
Có khi thời tiết không thuận lợi thì chẳng được là bao.
Nhưng đây là nghề kiếm sống của hầu hết người dân làng trài này.
Chứ không riêng gì ông, nên ông vẫn theo cho đến bây giờ.
Các nơi trong vùng, còn ngư dân lại tất bật giặt lưới, cho thuyền đậu bến và chuẩn bị cho chuyến ra khơi tiếp theo.
Một thông tin rất đáng chú ý.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2019-2021 nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng, thay đổi hành vi.
Cắt giảm sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, túi ni lông khó phân hủy.
Góp phần giảm thiểu ô nhiễm môi trường, bảo vệ sức khỏe con người và hệ sinh thái.
Các cơ quan đơn vị sẽ hạn chế sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Tập trung kiểm soát ô nhiễm môi trường về rác thải nhựa.
Đẩy mạnh việc tổ chức thu gom tái chế chất thải nhựa, túi ni lông trên địa bàn thành phố.
Tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm đối với các tổ chức hộ kinh doanh có hoạt động sản xuất túi ni lông khó phân hủy.
Túi ni lông tự phân hủy sinh học và túi ni lông thân thiện với môi trường trên địa bàn thành phố.
Về việc chấp hành thực hiện thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8 năm 2019 trở đi.
Các cơ quan hành chính nhà nước, các đơn vị sự nghiệp trên địa bàn thành phố.
Có kế hoạch cắt giảm sử dụng các sản phẩm nhựa dùng một lần trong các cuộc họp, hội nghị, hội thảo.
Và các hoạt động khác của cơ quan đơn vị.
Từ năm 2020 trở đi, Sở Tài chính sẽ không bố trí kinh phí cho các khoản chi trong cơ quan hành chính nhà nước.
Các đơn vị sự nghiệp để mua các sản phẩm nhựa dùng một lần trong các hoạt động của mình.
Thành phố cũng đề ra mục tiêu đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020, 100%
Hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại, cửa hàng tiện lợi, nhà sách.
Sẽ sử dụng các bao bì thân thiện với môi trường, thay thế cho túi ni lông khó phân hủy.
Các tiểu thương tại các chợ dân sinh sẽ giảm 50% sử dụng túi ni lông.
Là thực trạng đã diễn ra từ lâu.
Thế nhưng đây vẫn đang là một vấn đề khó xử lý của các cơ quan chức năng.
Bởi có những trường hợp thì các đối tượng đã mạo danh là thương binh để trà trộn.
Và điều này thì không những tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Và thực tế thì đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn thương tâm cho người đi đường.
Ảnh hưởng đến hình ảnh những thương bệnh binh chân chính.
Và câu chuyện giao thông ngày hôm nay sẽ phản ánh về tình trạng này.
Thực tế là trong rất nhiều năm qua, thành phố Hà Nội đã ra quân liên tục.
Và tổ chức tăng cường xử lý các vi phạm của xe ba bánh.
Cũng như là mỗi năm đều tiến hành rà soát số lượng thương binh.
Được cấp phép sử dụng các loại xe ba bánh này.
Thế nhưng mà tình trạng xe ba bánh giả mạo thương binh, giả mạo người khuyết tật.
Sử dụng thép ba bánh vẫn diễn ra tràn lan.
Phần là vì thói quen sử dụng của người dân, phần là do địa hình của thành phố Hà Nội.
Có nhiều ngõ ngách và xe ba bánh tỏ ra có vượt trội, ưu thế vượt trội hoàn toàn.
So với những loại xe tải có cùng kích thước và mang đến hiệu quả tốt hơn.
Phần là trong vì công tác quản lý xe ba bánh hiện còn nhiều kẽ hở.
Khi mà số lượng xe ba bánh đã vượt gấp nhiều lần số lượng thương binh.
Được cấp phép sử dụng xe ba bánh cũng như là cái con số này liên tục tăng lên.
Trong nhiều năm qua.
Là thương binh bậc 3 trên 4, từng chiến đấu ở mặt trận Vị Xuyên, Hà Giang.
Cách đây 30 năm, trở về với đời thường, ông Lưu Văn Thắng rất khó xin việc.
Vì vậy, hơn chục năm nay, ông đã gắn bó với chiếc xe ba bánh để chở hàng.
Kiếm thêm thu nhập cho sinh hoạt gia đình.
Thế nhưng trước thực trạng giả mạo thương binh để chạy xe ba bánh.
Diễn ra tràn lan không được kiểm soát như hiện nay, khiến không chỉ ông.
Mà còn nhiều thương binh khác cảm thấy vô cùng bức xúc. Mình thương binh tàn nhưng không phế. Để vợ con nó phải tâm phục khẩu phục là gì, mình là người lao động. Thế đi ra đường thì không đi ngược chiều, không vượt đèn đỏ nhưng mà cứ toàn giả.
Theo thống kê, hiện Hà Nội có hơn 1.300 xe ba bánh của thương binh.
Bệnh binh, người khuyết tật và chỉ có 30 xe đã được đăng ký.
Thế nhưng có tới 4.367 trường hợp sử dụng điều khiển xe ba bốn bánh tự chế.
Trong đó có 593 trường hợp là thương binh, 88 trường hợp là bệnh binh.
Trường hợp là người khuyết tật, còn 3.587 trường hợp còn lại là giả mạo. Có một số đối tượng.
còn ba năm trăm tám mươi bảy trường hợp còn lại là giả mạo
Xét về độ an toàn của loại xe này thì ai cũng biết cả.
Chỉ là sự lắp ghép chắp vá từ cục máy của xe phế thải.
Được đặt lên bộ khung có ba bánh, thế là Bon Bon chạy trên đường.
Và thực tế là không có một cơ quan chức năng nào dám đứng ra kiểm định chất lượng của những chiếc xe này.
Các chuyên gia giao thông cho rằng đã đến lúc chúng ta cần có biện pháp mạnh tay.
Trong vấn đề kiểm định các phương tiện đặc thù này, đánh giá chất lượng thường xuyên mới cho lưu hành.
Chứ không thể giải quyết xử lý hời hợt như những năm vừa qua.
Cái xe ba bánh bây giờ hiện nay là về mặt lý mà nói.
Thì người ta được phép thôi. Nhưng về bản chất là chúng nó còn thiếu thủ tục thôi.
Là thủ tục về công tác kiểm tra chất lượng và đảm bảo an toàn thực phẩm. Đấy.
Nhưng mà khi chúng ta không muốn phát triển thì chúng ta lại không muốn chứng nhận chất lượng cho các loại xe này. Đấy.
Và chính không thương lượng nhưng mà cái xe này nó cứ trôi nổi, nó cứ chạy.
Rồi là lấy cớ là thương binh, lấy cớ là thế nọ thế kia.
Khó khăn thì người ta cứ chạy.
Và nếu mà lực lượng chức năng mà làm căng quá thì có thể ảnh hưởng đến cái vấn đề.
Cái công tác là ta nói hơn là cái văn hóa ứng xử giữa người thực thi công vụ với lại người tham gia giao thông.
Các chuyên gia giao thông cũng nhận định trong thời gian tới.
Thành phố Hà Nội cần rà soát, thống kê, dừng hoạt động tất cả các xe ba bánh chở hàng trên địa bàn toàn thành phố.
Và có cơ chế hỗ trợ chuyển đổi phương tiện, việc làm đối với thương binh có xe ba bánh chở hàng đang hoạt động.
Qua đó xử lý triệt để tình trạng giả danh thương binh chạy xe ba bánh.
Cũng như theo đuổi mục tiêu cấm hoàn toàn xe ba bánh trên địa bàn thành phố đã có từ năm 2013. Thưa quý vị, trước những tác động của biến đổi khí hậu thì một vài.
Vấn đề trữ nước tại chỗ, đúng không? Để phát triển những cái hệ thống trữ nước địa phương. Và thứ hai là tìm cách chuyển nước từ hồ những cái khu vực mà có cái hồ chứa có khả năng điều hòa.
Đến những cái hồ, cái khu vực hạn bằng hệ thống đường ống để tránh cái thất thoát.
Đối với cái nguồn nước dùng thì cái biện pháp giữ nước tại chỗ, giữ nước theo các cái hệ phương pháp truyền thống.
Nó làm cho giảm cái căng thẳng trong cái khi mà các cái hạn hán nó xảy ra.
Ngoài ra thì người dân có thể áp dụng các biện pháp chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Và áp dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp như thế nào?
Chúng ta phải có những cái bố trí về vấn đề sản xuất thích nghi cho nó tốt, phù hợp.
Chuyển đổi những cái cây trồng dùng nhiều nước, giảm cái diện tích đi chẳng hạn.
Chuyển đổi và sử dụng những cây sử dụng ít nước.
Thứ hai, chúng ta đang tìm đến những cái biện pháp tưới khoa học, tưới tiên tiến.
Tức là tưới tiết kiệm đòi hỏi nó có một cái đầu tư là bài bản.
Nếu không thì sẽ có những mô hình sẽ thất bại.
Và những cái biện pháp tưới tiết kiệm, ví dụ như tưới phun này, tưới nhỏ giọt này.
Tưới dí đối với cà phê chẳng hạn Tây Nguyên, những cái thứ tưới như thế là đòi hỏi là.
Là phải có kiến thức, có kỹ thuật.
Một lần nữa xin cảm ơn những tư vấn của tiến sĩ.
Trong chăn nuôi, người dân có thể áp dụng một số phương pháp chăm sóc.
Nuôi dưỡng đàn gia súc gia cầm để tiết kiệm nước trong điều kiện khô hạn như sau.
Tận dụng mọi nguồn nước đảm bảo nước uống cho đàn gia súc gia cầm.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng làm thức ăn cho gia súc.
Chủ động dự trữ và chế biến các loại.
Phụ phẩm sau khi thu hoạch làm thức ăn chăn nuôi.
Những ngày khô hạn, thực hiện chế độ chuyển bữa ăn.
Thời gian cho ăn và khẩu phần thức ăn phù hợp.
Bên cạnh đó, cần chú ý nuôi nhốt với mật độ vừa phải.
Chú ý vệ sinh chuồng trại và phòng bệnh.
Có thể áp dụng hệ thống tái sử dụng nước tuần hoàn trong trại để tiết kiệm nước.
Và thưa quý vị, miền Trung thì đang phải đối mặt với tình trạng hạn hán khốc liệt.
Còn khu vực đồng bằng sông Cửu Long thì lại có nguy cơ hạn mặn.
Chúng ta đang gặp phải.
Quá nhiều thách thức về nguồn nước trước những tác động của biến đổi khí hậu, chị.
Vâng ạ, đúng là như vậy.
Và tôi nghĩ rằng mỗi người dân chúng ta thì đều cần phải chung tay.
Để bảo vệ và duy trì nguồn nước sạch bền vững trong tương lai.
Và nếu như chưa biết những mẹo để tiết kiệm nước trong sinh hoạt.
Thì chị Minh Hương cũng như là quý vị và các bạn có thể theo dõi trong phóng sự ngay sau đây.
Để cùng tham khảo và áp dụng trong cuộc sống của gia đình mình.
Thay vì rửa rau trực tiếp tại bồn.
Bà Lê Thị Ninh lại chọn cách rửa rau trong những chậu nhỏ hơn như thế này để tiết kiệm nước.
Không những thế, nước sau khi rửa rau còn có thể tái sử dụng cho mục đích khác.
Đó là chăm sóc cho vườn rau nhỏ của gia đình.
Việc tiết kiệm nước trong sinh hoạt được tất cả các thành viên trong gia đình bà Ninh cùng tham gia thực hiện.
Gia đình tôi thường tiết kiệm nước từ những việc rất là nhỏ nhặt trong sinh hoạt hàng ngày.
Ví dụ như là hàng ngày tôi rửa rau.
Thì các cái nước rửa rau ấy.
Tôi tích vào một cái sổ thùng.
Sau đó tôi đem ra vườn để tưới rau.
Hơn nữa cháu tôi còn nhỏ.
Những lúc ở nhà hay đi học về.
Cháu vào dùng nước rửa tay hay rửa mặt.
Tôi cũng hướng dẫn cháu mở vòi nước như thế nào thì sẽ tiết kiệm nước.
Còn gia đình chị Vũ Bích Phương.
Thời gian gần đây đã chuyển hẳn sang dùng loại nước rửa bát do chị tự chế tạo từ rác hữu cơ.
Vì vậy, nước sau khi rửa bát.
Hoàn toàn có thể tái sử dụng để tưới cây.
Để tiết kiệm nước ấy, thì gia đình mình đã sử dụng cái enzyme Eco ấy để rửa bát.
Thì cái enzyme eco đấy nó được sử dụng nhờ mình ngâm bởi những cái rác thải hữu cơ ở gia đình ấy.
Và cái nước rửa bát đấy thì nó rất là thân thiện với môi trường.
Có thể đem để tưới cây này.
Có thể cọ bồn tắm này.
Và có thể đem đi để khử mùi nữa.
Thế nên là cái nước nó sẽ được tái sử dụng đi ít nhất là 2-3 lần.
Nên là đấy là một phương pháp tiết kiệm nước.
Đây là những cách tái sử dụng nước hiệu quả nhất mà bất cứ gia đình nào cũng có thể dễ dàng thực hiện.
Bên cạnh đó, trong quá trình sinh hoạt hàng ngày.
Chúng ta có thể xây dựng một số thói quen để tiết kiệm nước như thường xuyên kiểm tra.
Bảo trì định kỳ các thiết bị, hệ thống dẫn nước.
Sử dụng các loại vòi sen tia nhỏ.
Có thể điều chỉnh lượng nước.
Hạn chế sử dụng bồn tắm.
Khi giặt đồ, gom đủ lượng quần áo cho mỗi lần.
Điều chỉnh mức nước phù hợp với khối lượng của quần áo.
Sử dụng nước mưa để tưới cây.
Cuối cùng, khóa nước khi không sử dụng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV.
Ngay sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam cùng với biên tập viên Kim Thảo.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ Trần Anh Vũ cùng 9 người liên quan.
Để củng cố hồ sơ xử lý vi phạm liên quan đến hành vi trộm cắp thùng hàng container.
Trước đó ngày 29 tháng 7.
Ông Trần Văn Trà đến công an phường Cát Lái, quận 2.
Trình báo bị mất trộm thùng container chứa 27 tấn chì nguyên liệu tại cảng Cát Lái.
Có giá trị hơn 1 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Trần Anh Vũ là kẻ gây án.
Qua rà soát, container hàng được Vũ bán cho Nguyễn Hữu Đăng, 39 tuổi, ngụ Nhà Bè.
Với giá 581 triệu đồng.
Đăng sau đó bán lại cho một người khác với giá 903 triệu đồng.
Riêng vỏ thùng container, Vũ bán cho La Văn Vũ, 29 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Với giá 21 triệu đồng.
La Văn Vũ sau đó bán lại với giá 26 triệu đồng.
Ngày 30 tháng 7, Trần Anh Vũ bị trinh sát bắt giữ trên địa bàn huyện Hóc Môn.
Tại cơ quan điều tra, Vũ khai là em ruột của ông Trà.
Do ham mê cờ bạc nên trộm cắp để lấy tiền tiêu xài.
Y cũng từng đánh cắp một chiếc xe SH và một thùng container hạt điều.
Có giá trị hơn 500 triệu đồng ở tỉnh Bình Phước nhưng chưa bị bắt.
Ngoài ra, Vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Ngày 31 tháng 7, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Trung tâm cấp cứu 115.
Tổ chức tuyên truyền trang bị kiến thức về an toàn giao thông.
Cho đội ngũ lái xe cấp cứu 115 trên địa bàn.
Và chương trình diễn ra trong bối cảnh gia tăng các vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến loại phương tiện ưu tiên này.
Thời gian qua, tại nhiều địa phương trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông.
Thương tâm liên quan đến xe cứu thương, xe chuyển viện.
Số liệu thống kê cho thấy nguyên nhân tai nạn ngoài yếu tố khách quan.
Phần lớn bắt nguồn từ kỹ năng lái xe và xử lý tình huống chưa tốt.
Của người điều khiển phương tiện.
Do đó, cảnh sát giao thông công an tp hcm tập trung trang bị cho đội ngũ lái xe.
Và nhân viên cấp cứu 115 những nguyên tắc giao thông cơ bản.
Kiến thức về kỹ năng lái xe, những lưu ý khi tham gia giao thông.
Cụ thể như chấp hành quy định về hiệu lệnh, biển báo giao thông, các quy định về tốc độ, mở đèn chiếu sáng, đảm bảo sức khỏe cho lái xe và những vấn đề xác thực khác mà người.
Điều khiển xe cấp cứu cần lưu ý như khi nào được và khi nào không được sử dụng tín hiệu ưu tiên.
Hướng đến mục đích cuối cùng là đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Khi vận chuyển và cấp cứu người bệnh.
Kính thưa quý vị, sẽ cắt điện nước tại các công trình vi phạm xây dựng.
Và đây là nội dung mà Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Là nhằm chấn chỉnh tình trạng xây dựng chui, xây dựng trái phép trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh hướng đến chỉ tiêu từ năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố dứt khoát không còn.
Tình trạng vi phạm xây dựng thì việc cắt điện nước.
Các công trình dự án vi phạm xây dựng nhất định phải được coi là một giải pháp.
Hơn thế, những cá nhân cho phép các công trình dự án xây dựng sai phép.
Câu nhờ điện nước cũng bị xếp vào đối tượng vi phạm và chịu xử lý chung.
Được biết, quy định cắt điện nước công trình xây dựng vi phạm.
Từng được quy định tại Nghị định 180 năm hai nghìn.
Tuy nhiên, luật xây dựng năm 2014 không quy định biện pháp này.
song song nghị định một trăm ba mươi chín có hiệu luật từ ngày mười năm tháng một năm hai nghìn mười năm
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đầu tư xây dựng.
Cũng không quy định cắt điện nước của công trình xây dựng.
Như một biện pháp xử lý sai phạm về xây dựng.
Và nhằm góp phần lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn thành phố.
Liên quan đến tình trạng xây dựng sai phạm.
Sở Xây dựng Tp hcm cho biết, trong năm 2017, 2018 và 6 tháng đầu năm 2019.
Tổng số công trình xây dựng sai nội dung giấy phép xây dựng.
Và công trình xây dựng không phép.
Nhưng đủ điều kiện cấp giấy phép xây dựng là 4.252 trường hợp.
Đồng thời có 2.573 trường hợp công trình xây dựng không phép.
Không đủ điều kiện cấp giấy phép trên toàn thành phố.
Liên quan tới hoạt động ứng dụng gọi xe công nghệ vừa qua.
Thì hai tài xế là đối tác đã quyết định ráp ra tòa.
Theo đó, thì một tài xế liệt kê ra 8 sai phạm của Grab so với đề án số 24.
Được Bộ Giao thông Vận tải cấp phép.
Tài xế còn lại thì khởi kiện Vietgrab vi phạm thỏa thuận hợp tác.
Giữa hai bên khi mà tự động ngừng hoạt động vĩnh viễn đối với tài khoản của mình.
Theo những nội dung do hai tài xế cung cấp.
Điều đáng chú ý nhất là việc Grab thông báo khóa ứng dụng vĩnh viễn.
Đối với hai tài khoản tài xế này do vi phạm văn bản thỏa thuận.
Trong khi các tài xế khẳng định mình không vi phạm. Trên cái điện thoại của tôi đấy, thì là đăng ký.
Với Grab, phần mềm được Grab cung cấp tất cả các thứ thì tôi đã từng đi, đã đi lên công ty, đã đưa cho họ hết tất cả, họ vẫn không chấp nhận yêu cầu này. Tôi sẽ đặt làm vào cái lý do tôi mới hỏi rằng ấy chứ tại sao mà cái giá cước trên cái hiện tại.
Thì lại bắt tôi thu những cái giá cước hiện hiển thị trên ứng dụng.
Mà cái tỷ lệ hủy chuyến, chấp nhận chuyến thì vẫn được thể hiện trên ứng dụng.
Mà tại sao mà anh lại đưa ra một cái con số đấy nó hoàn toàn không khách quan?
Mà từ đó tôi khiếu nại rất là nhiều lần mà phía Grab cũng không có đồng ý.
Tôi vận hành và sử dụng ứng dụng công nghệ Grab để chạy xe được khoảng chừng 3 tháng.
Thì tôi bị cắt ứng dụng.
Các ứng dụng của tôi thì nó nằm chỉ vi phạm là tôi từ chối 4 cuốc nhận xe trong vòng 3 tháng.
Nếu mà tính theo bộ quy tắc ứng xử của đơn vị Grab cũng như một số quy định.
Thì nó chưa vượt mức quy định mà Grab đã quy định, tức là.
Vượt mốc quy định thì tôi chỉ mới có 15.
Vụ việc trở nên căng thẳng hơn khi anh Thiện gửi đơn kiến nghị tới khắp các cơ quan chức năng.
Còn anh Hưng quyết định khởi kiện Grab ra tòa án.
Nhân dân quận 10 tp hcm.
Và sau hai lần hòa giải bất thành, dự kiến phiên tòa xét xử sẽ được diễn ra trong thời gian tới.
Đến cái ngày 26 tháng 11 thì tôi quyết định là tôi nộp đơn kiện công ty Grab lên trên tòa án.
Nhân dân quận 10 thành phố Hồ Chí Minh để khởi kiện.
Cái vấn đề đáp.
Và ba cái nội dung.
Cái nội dung thứ nhất là phía Grab là phải mở lại tài khoản cho tôi.
Đó, cái nội dung thứ hai là Grab đã phải bồi thường cho tôi tính từ cái ngày Grab đơn phương ngắt ứng dụng.
Rồi cái thứ ba nữa rằng Đáp là phải cung cấp cho tôi tất cả những cái hóa đơn chứng từ.
Mà Grab đã thay mặt tôi đóng thuế cho nghĩa vụ thuế cho nhà nước.
Từ đó tới nay là Grab vẫn chưa có thực hiện những cái điều đấy.
Với quy mô hoạt động và chiếm tỷ lệ phần trăm lớn trong lĩnh vực ứng dụng gọi xe công nghệ.
Trong khi việc hợp tác với các đối tác tài xế chỉ bằng một văn bản thỏa thuận.
Thiếu sự ràng buộc về tính pháp lý thì những xung đột lợi ích như thế này xảy ra là điều tất yếu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin liên quan tới vụ việc này.
Trong các bản tin sau.
Kính thưa quý vị, sau khi ghi dấu trong làng nhạc với album và concert Hừng Đông.
Nghệ sĩ violin Hoàng Group vừa gửi tặng đến khán giả sản phẩm âm nhạc mới nhất với album là Trò Chuyện.
Và đúng với tên gọi trò chuyện đã được đem lại 6 cuộc đối thoại âm nhạc nhiều cảm xúc.
Giữa thanh âm violin và những giọng ca pop ballad được yêu mến.
Dự án album Hừng Đông đánh dấu một Hoàng Rock, một hiện tượng nghệ sĩ violin.
Theo đuổi phong cách pop.
Ballad cùng nhiều phối trộn thi vị với thanh âm truyền thống.
Ở Hừng Đông, violin là nhân vật chủ đạo chinh phục cảm xúc thính giả.
Tuy nhiên đến với trò chuyện, bên cạnh bản phối pop cho độc ẩm cùng Kiều Anh.
Khán giả sẽ được thưởng thức năm sáng tác mới được Donny đóng giày cho năm giọng ca nhạc nhẹ ấn tượng.
Là Quang Dũng, Hà Trần, Thu Phương, Lê Hiếu và Đức Phúc.
Vì quan điểm làm nghệ thuật của Hoàng đó ở chỗ rằng là bất cứ một ngành nghệ thuật nào.
Chúng ta phải giao thoa thôi.
Và khi cùng nhau giao thoa và khi cùng nhau kết hợp để kể một câu chuyện.
Thì cái câu chuyện đấy nó không phải là cái câu chuyện là ai hơn ai.
Hay là cái tiếng nào to hơn tiếng nào mà nó là phải là một bức tranh tổng thể đẹp.
Tại vì khi mà một bài hát hay là một bức tranh nó có một cái tổng thể đẹp.
Thì nó sẽ chạm được đến số đông người nghe.
Chứ Hoàng nghĩ khi mà khán giả bình thường người ta nghe.
Người ta cũng không thể nào so sánh là cái tiếng hát át tiếng đàn hay tiếng đàn to hơn tiếng hát.
Một tác phẩm thành công nó kết hợp rất là nhiều điều trong một tác phẩm đó.
Bản hòa âm, người nhạc sĩ sáng tác, ca sĩ trình bày.
Tất cả những cái đóng góp của từng cá nhân để cho cái tác phẩm được nổi bật.
Bạn ấy có những tác phẩm mà được công chúng yêu mến, có những live show riêng của mình.
Chính vì thế đó là một cái hướng đi đúng của bạn ấy.
Và bạn ấy là một người trẻ mà đã cống hiến, đã có những tác phẩm gọi là để đời như vậy.
Thì cái điều đó rất là tuyệt vời.
Cái điều đó đã thấy là.
Là chứng minh được là bạn đã đang đi một con đường đúng đắn.
Và chứng minh được cái tài năng của mình.
Album Trò chuyện được phát hành dưới hình thức vinyl đĩa than.
Với mong muốn đem đến trải nghiệm âm nhạc chất lượng và trọn vẹn đến khán giả.